Phát biểu tại cuộc họp báo ở Tel Aviv, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố rằng.
2/3 lực lượng chiến đấu của Hamas đã bị tiêu diệt ở dải Gaza.
Thủ tướng Netanyahu nêu rõ có hai giai đoạn trong cuộc giao tranh.
Đầu tiên là tiêu diệt các trung đoàn Hamas, sau đó là cấu trúc chiến đấu có tổ chức của họ.
Cho đến nay thì đã tiêu diệt được 16 hoặc 17 trong số 24 trung đoàn.
Sau đó là giai đoạn dọn dẹp lãnh thổ.
Giai đoạn đầu tiên thường ngắn hơn trong khi giai đoạn thứ hai lại dài hơn.
Ông Netanyahu nhấn mạnh sẽ mất nhiều tháng nữa để chiến thắng, nhưng Israel quyết tâm đạt được điều này.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Trong đó thảo luận các giải pháp hướng tới thành lập một nhà nước Palestine độc lập.
Tại cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về các cuộc tấn công hiện nay của Israel.